các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỉnh Hải Dương để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy. Trước đó, qua quá trình mật phục điều tra, các trinh sát ma túy đã phát hiện và bắt quả tang Phạm Văn Bắc đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, thu giữ tại hiện trường 373 viên thuốc lắc và 5 gói ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Bắc, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ thêm 8 gói ma túy đá khác.
Và tất cả số tăng vật thu giữ được của đối tượng là gần 250 gram ma túy.
Qua đấu tranh, lực lượng công an tiếp tục bắt thêm 4 đối tượng khác nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy do.
Thiết lập, thu giữ thêm gần 1,7 gam ma túy, hai khẩu súng và 30 viên đạn trì.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Ngô Xuân Hậu Vận, sinh năm 1995.
Chú thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước và Lê Văn Trọng, sinh năm 1994, chú xã An Hải, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 4 tháng 12 vừa qua, sau khi nhậu cùng bạn tại đìa tôm thuộc thôn Từ Thiện, xã Phước Dinh, huyện Thuận Nam.
Ngô Xuân Hậu Vận điều khiển xe mô tô đến cửa hàng tạp hóa tại cơ sở hợp tác xã thủy sản Phú Thọ thuộc thôn xã Phước Dinh để mua rượu.
Do quá say rượu, Hậu đã đâm thẳng xe mô tô vào cửa hàng, làm cửa bị mở ra, thấy không có ai trông coi quán.
Nên Hậu đã lục lọi trộm đi một loa di động.
Sau đó, Vận rủ Lê Văn Trọng quay lại cửa hàng, cả hai đã lấy trộm một laptop, 3,5 triệu đồng tiền mặt, một máy ảnh tổng trị giá là khoảng 60 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào chiều ngày sáu tháng mười hai, lực lượng công an huyện Thuận Nam đã bắt được Ngô Xuân Hậu Vận và Lê Văn Trọng.
Tại nơi cư trú, đồng thời thu hồi được tài sản bị trộm.
Với vai trò thủ quỹ đơn vị, Nguyễn Thị Thùy Linh đã chiếm đoạt số tiền gần 6,5 tỷ đồng.
Là học phí của các học viên nộp vào Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Thùy Linh.
Sinh năm 1989, chú thành phố Đồng Hới, Quảng Bình về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình liên kết với Trường Đại học Sư phạm Đại học Huế.
Tổ chức bồi dưỡng nghề nghiệp giáo viên mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và liên kết với các trường đại học để đào tạo đại học hệ vừa học vừa làm.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm nay, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình giao cho các giáo viên thực hiện tiếp cận.
Mời các học viên đến học tập tại trung tâm và tiến hành thu học phí rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh quản lý và thực hiện các thủ tục chi trả các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền chỉ nộp một phần vào tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên, còn lại số tiền hơn 6,464 tỷ đồng.
Thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt, không nộp tiền vào tài khoản ngân hàng của đơn vị theo chỉ đạo của ban giám đốc trung tâm.
Mà đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân, tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Cũng tại Quảng Bình, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình vừa triển khai kế hoạch đấu tranh thành công chuyên án khai thác.
Khoáng sản trái phép quy mô lớn tại địa bàn huyện Tuyên Hóa, bắt giữ nhiều đối tượng để điều tra.
Theo đó, vào tối ngày 5 tháng 12, lực lượng công an đón dừng hai xe ô tô tải, mỗi xe chở từ 35 đến 40 tấn quặng đi tiêu thụ.
Tạm giữ hai đối tượng là Cao Minh Tuất, chú ở huyện Tuyên Hóa và Trần Văn Đồng, chú huyện Quảng Trạch.
Cùng thời điểm tại mỏ quặng sắt thuộc địa phận giáp danh giữa xã Kim Hóa và xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Ban chuyên án đã bắt giữ 7 đối tượng đang thực hiện hành vi khai thác vận chuyển khoáng sản trái phép. Thơ ấy mẹ đúng.
Thu giữ một máy xúc và 7 xe tải cỡ lớn.
Tại hiện trường bước đầu xác định diện tích đã bị khai thác khoảng từ 2 đến 3 hectare, độ sâu từ 5 đến 7 mét.
Các đối tượng khai nhận người thuê vận chuyển quạng là Phạm Xuân Ngư, chú huyện Tuyên Hóa.
Và số quạng này đang trên đường trở đến nhà máy xi măng Văn Hóa để tiêu thụ.

Tại theo luật định, thuế tiêu thụ đặc biệt với mặt hàng thuốc lá là gần 75%.
Tuy nhiên, theo thống kê của Bộ Công Thương, trung bình mỗi năm.
Với 1 tỷ bao thuốc lá nhập lậu như hiện nay thì chúng ta mất hàng tỷ đồng mỗi năm vì thuốc lá lậu.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu bị lực lượng cảnh sát biển tiêu hủy.
Nếu vận chuyển chót lọt, kẻ gian sẽ thu về gần 300 triệu đồng.
Một số tiền không hề nhỏ thu được từ việc trốn thuế.
Như ở trong vùng biển Vịnh Bắc Bộ này thì chủ yếu là từ Trung Quốc về Việt Nam.
Cơ bản là cũng sử dụng những cái xuồng cao tốc chạy chớp nhoáng từ vùng biển giáp ranh.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Xong đó chuyển tải sang tải cũng có thể là sang tải.
Cũng có thể là chạy xuồng cao tốc vào thẳng bờ và trong điều kiện.
Sử dụng trong điều kiện đêm tối cũng như thời tiết xấu.
Sau đó là tổ chức bốc hàng nhanh và sẽ giải tán hàng.
trong một khoảng thời gian

Theo thông tin từ Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam, riêng năm 2013 đến năm 2019.
Trung bình mỗi năm, số thuốc lá lậu vào Việt Nam lên tới 18,6 tỷ điếu.
Và chiếm 22,2% thị phần cả nước.
Với lượng thuốc lá lậu khổng lồ trên, chúng ta đã thất thu thuế trung bình.
Mỗi năm 6.455 tỷ đồng, tức 309 triệu đô la Mỹ.
Lợi nhuận cao nên các đối tượng buôn lậu đã dùng mọi thủ đoạn, mọi phương thức vận chuyển.
Kể cả đường biển để hòng qua mặt lực lượng chức năng.
Ghi nhận của Cảnh sát biển Việt Nam, hiện nay tình trạng buôn lậu thuốc lá trên biển.
Được tổ chức theo đường dây, ổ nhóm, các đối tượng sử dụng xuồng máy với tốc độ cao.
Hoạt động trong đêm tối, đồng thời các đối tượng đầu nậu còn câu kết.
Kích động các đối tượng vận chuyển thuê để chống đối, cản trở, hành hung lực lượng làm nhiệm vụ để cướp lại hàng hóa, tăng vật vi phạm. Trong lực lượng Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển 1 đã xác định được cái vai trò trách nhiệm trong những tháng cuối năm thì là gia tăng cái công tác tuần tra kiểm tra kiểm soát, tuyên truyền pháp luật cho bà con ngư dân làm ăn trên biển cũng như các hoạt động của các phương tiện tàu vận.
để cướp lại hàng hóa tăng vật vi phạm
Với số liệu của Bộ Công Thương, từ đầu năm 2013 đến nay, trung bình mỗi năm.
Lực lượng chức năng cả nước đã xử lý hơn 10.000 vụ, tịch thu hàng triệu bao thuốc lá.
Thu giữ nhiều phương tiện vận chuyển các loại.
Con số trên tuy lớn và ấn tượng, nhưng cũng chỉ là phần nổi của tình trạng buôn lậu thuốc lá hiện nay.
Vậy nên tại các địa bàn nóng về buôn lậu thuốc lá, nhất là khu vực biên giới.
Lực lượng chức năng đang tăng cường kiểm tra, kiểm soát hàng nhập lậu, nhất là mặt hàng thuốc lá. Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua những nội dung đáng chú ý ra trong các số báo ngày hôm nay. Thưa quý vị, cuối tháng 11 vừa qua, tổ chức Mạng

Tổ chức này tôn vinh là đối tượng đã đang bị điều tra truy tố xét xử về hành vi xâm phạm an ninh quốc gia.
Từ đó cho thấy sự lố bịch, trò hề của cái gọi là giải thưởng nhân quyền Việt Nam.
Theo thông tin, Giải thưởng Nhân quyền Việt Nam là một vở kịch thường niên mà mạng lưới nhân quyền Việt Nam dựng lên.
Không phải vì quyền con người, vì giá trị đích thực của cuộc sống người dân.
Mà ngược lại, đây chỉ là cái cớ để số đối tượng chống phá chế độ, chống đảng, nhà nước.
Khuếch trương, thu hút nguồn tài trợ từ các thế lực chống phá.
Đây là một sự.
Cổ súy khen thưởng cho thành tích của các đối tượng chống đối ở trong nước.
Đồng thời không ngừng xuyên tạc về tình hình nhân quyền ở Việt Nam.
Tìm kiếm sự móc nối với các tổ chức nước ngoài, gây sức ép với Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và tạo cớ để nước ngoài can thiệp vào tình hình nội bộ Việt Nam.
Trên thực tế, Đảng và Nhà nước Việt Nam đã và đang nỗ lực để bảo vệ quyền con người.
Và nâng cao đời sống của người dân.
Những nỗ lực đó không chỉ được người dân trong nước mà còn được các tổ chức quốc tế có uy tín thừa nhận.
Đặc biệt trong bối cảnh đại dịch covid mười chín.
Càng cho thấy những nỗ lực của Đảng và Nhà nước Việt Nam trong bảo vệ quyền lợi của người dân.
Luôn nỗ lực bảo vệ quyền lợi của người dân và mỗi người dân cũng cần thể hiện trách nhiệm và lòng yêu nước của mình.
Đồng thời, đối với những hành vi vi phạm pháp luật, xâm hại đến lợi ích nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của công dân, xâm hại sự vững mạnh của chế độ.
Thì phải bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin.
Xây dựng văn hóa giao thông.
Gắn với phòng chống dịch COVID-19 đã được chọn làm chủ đề của năm an toàn giao thông 2021.
Điều này cho thấy xây dựng văn hóa giao thông vẫn luôn là vấn đề mang tính thời sự của cuộc sống.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng cho biết.
Rõ ràng trong việc xây dựng văn hóa giao thông, chúng ta phải thực hiện với tinh thần mới, tâm thế mới.
Trong đó nhìn nhận văn hóa là thể hiện bằng các hành vi cụ thể của người tham gia giao thông.
Nhưng đồng thời cũng là văn hóa hành nghề.
Văn hóa chuyên nghiệp.
Của người làm công tác xây dựng, thiết kế, quy hoạch, thực thi pháp luật.
Về bảo trì, quản lý vận tải, tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ nhấn mạnh.
Chúng ta đang phải thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thực tế này đòi hỏi phải tiếp tục thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Từ hoàn thiện thể chế pháp luật, xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông.
Nâng cao năng lực quản lý nhà nước, xây dựng văn hóa giao thông.
Để khắc phục kiềm chế và đẩy lùi tai nạn giao thông.
Hướng tới một hệ thống giao thông an toàn thân thiện.
Trong đó, nhiệm vụ tìm ra được những giải pháp khoa học thiết thực, hiệu quả.
Phù hợp với điều kiện kinh tế, văn hóa, chính trị và xã hội ở Việt Nam là vấn đề cốt lõi.
Cũng theo Kinh tế và Đô thị, chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là hết thời hạn.
Giảm phí sử dụng đường bộ được áp dụng từ tháng 7 năm nay.
Dù Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản đề nghị Bộ Tài chính kéo dài thêm 6 tháng.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến tỏ ra không còn mặn mà vì cho rằng mức hỗ trợ còn quá ít.
Nếu được chấp thuận, đây sẽ là lần thứ ba liên tiếp mức phí sử dụng đường bộ được giảm.
Kể từ tháng 8 năm 2020.
Liên quan đến vấn đề này, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái cũng đã có ý kiến.
Yêu cầu các bộ ngành chức năng khẩn trương rà soát, đề xuất điều chỉnh.
Giảm mức thu.
Các khoản phí lệ phí thuộc ngành, lĩnh vực quản lý, gửi Bộ Tài chính.
Để xem xét ban hành theo thẩm quyền.
Việc đề xuất kéo giãn thời gian giảm phí được coi là động thái nhằm hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong thời điểm muôn vàn khó khăn do những thiệt hại mà dịch COVID-19 gây ra.
Tuy vậy, không ít ý kiến cho rằng đây chỉ là biện pháp tạm thời, không có nhiều ý nghĩa.
Với tình hình sức khỏe doanh nghiệp.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải Hà Nội Đỗ Văn Bằng cho rằng, mức giảm phí đường bộ.
Hỗ trợ doanh nghiệp mà đến nay không còn mấy doanh nghiệp mặn mà.
Bởi phải thực hiện hoàn thiện khá nhiều thủ tục rườm rà.
Báo Lao động trong mục sự kiện bình luận có bài viết.
Hà Nội cấm xe máy, nói nhiều rồi làm thật đi.
Phản ánh sau năm 2025, Hà Nội sẽ cấm xe máy trên địa bàn các quận trong phạm vi.
Từ đường vành đai 3 và đường Trường Sa Hoàng Sa, quốc lộ 5 trở vào trung tâm.
Đây là một hướng nghiên cứu như những đề án đã được nghiên cứu.
Theo đó, người dân đã nghe quá nhiều về các đề án liên quan đến dừng hoạt động xe máy.
Nhưng nói mãi vẫn không làm vì bế tắc trong các giải pháp thay thế.
Có một điều ai cũng thấy rõ, đó là Hà Nội bị tắc đường và ô nhiễm nghiêm trọng.
Tất cả phải chờ đợi các giải pháp từ chính quyền.
Bỏ xe máy, người dân sẽ đi taxi, xe công nghệ, xe đạp, kể cả đi bộ.
Nhưng phương tiện công cộng phải là chủ lực.
Cũng đừng chờ có đủ phương tiện công cộng mới cấm xe máy.
Bởi vì điều đó sẽ không xảy ra.
Mà có chiến lược phù hợp để hạn chế dần xe máy.
Song song với phát triển phương tiện giao thông công cộng.
Người dân cũng thay đổi nhận thức, sẵn sàng hợp tác với chính quyền.
Khi thực hiện các đề án vì mục tiêu giải quyết nạn kẹt xe và ô nhiễm môi trường.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía nam
Cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung.
Và nhắc lại cho một số đối tượng.
Thời gian tiêm bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 sắp tới.
Tùy theo nguồn cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Thông tin này được Sở Y tế xác nhận trong tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về dự thảo kế hoạch tổ chức tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung.
Và nhắc lại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với liều tiêm bổ sung sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đã được tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Ưu tiên người từ 50 tuổi trở lên.
Đối với liều nhắc lại, tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng.
Ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn.
Tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên, nhân viên y tế.
Lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Thời gian tiêm bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Tùy theo nguồn cung ứng vaccine của Bộ Y tế theo lộ trình cụ thể.
Tháng 12 năm 2021, tiêm cho người bệnh suy giảm miễn dịch.
Đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022.
Tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Theo thứ tự ưu tiên, người bệnh suy giảm miễn dịch.
Đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Đảm bảo bao phủ liều nhắc lại cho toàn bộ người dân.
Từ 18 tuổi trở lên sinh sống trên địa bàn thành phố vào cuối năm 2022. Hiện tại thành.

Chí Minh đang điều trị cho 497 trẻ dưới 16 tuổi mắc Covid-19.
Trong đó gần 1/3 số bệnh nhi đang được điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 với 111 bệnh nhi, gấp đôi so với tháng trước.
Theo Sở Y tế tp hcm, số bệnh nhi mắc Covid 19 tăng cao.
Tương ứng với số ca f trên địa bàn thành phố.
Đang có xu hướng gia tăng.
Những ngày qua, hiện tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 có 178 F đang điều trị.
Trong đó 111 f là trẻ em, còn lại 67 ca là người lớn.
Ở lại bệnh viện chăm sóc trẻ.
Đáng nói 40% số ca F ở trẻ em phải nằm viện là có bệnh lý nền.
Thuộc nhóm béo phì có nguy cơ cao.
So với tháng trước, số ca f trẻ em tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tăng lên gấp đôi.
Các ca F được phát hiện do người dân đưa trẻ đến bệnh viện khám.
Các bệnh thông thường, quá trình sàng lọc phát hiện dương tính.
Theo các bác sĩ.
Bệnh nhi mắc Covid 19 không nặng so với người lớn.
Nhưng phụ huynh cũng không được chủ quan.
Đặc biệt là một số trường hợp có cơ địa bệnh lý nền.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm đã có văn bản hướng dẫn.
về việc kiểm tra cuối học kỳ một năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Ở các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn.
Thời gian kiểm tra sẽ diễn ra từ ngày 10 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022.
Theo đó, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm quy định.
Vào thời gian tổ chức kiểm tra cuối kỳ.
Đối với các trường ở địa bàn được xác định dịch cấp độ 1, 2.
Và học sinh đã đi học trực tiếp thì tổ chức kiểm tra trực tiếp.
Nếu nhà trường ở địa bàn được xác định dịch cấp độ 4.
Và học sinh không thể đến trường trực tiếp.
Thì nhà trường tổ chức kiểm tra theo hình thức trực tuyến.
Riêng những học sinh thuộc diện F.
Học sinh vì cách ly, giãn cách xã hội không thể tham gia kiểm tra cuối kỳ.
Từ ngày 10 tháng 1 năm 2022 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022.
Sở Giáo dục Đào tạo đề nghị.
Nhà trường xem xét cho thực hiện kiểm tra đánh giá bổ sung.
Sau khi đã thực hiện các biện pháp dạy học, phụ đạo.
Bồi dưỡng bổ sung kiến thức phù hợp, trao đổi với phụ huynh.
Thông báo cho học sinh việc kiểm tra bổ sung hoàn thành.
Trước ngày 28 tháng 2 năm hai nghìn.
Trước khi kiểm tra, nhà trường cần rà soát đánh giá hiệu quả.
Việc tổ chức dạy học, tổ chức phụ đạo bồi dưỡng.
Bổ sung kiến thức cho học sinh khi bắt đầu dạy học trực tiếp trở lại.
Các trường có tổ chức dạy học tích hợp, bố trí thời lượng dạy học trực tiếp.
Cho các môn học tích hợp nhằm củng cố bổ sung kiến thức cho học sinh.
Trước khi thực hiện kiểm tra cuối kỳ và đáp ứng chuẩn đầu ra.
Theo yêu cầu kiểm tra đánh giá của chuẩn quốc tế.
Thưa quý vị, hiện còn 1.162.931 trường hợp chưa làm căn cước công dân có gắn chip.
Nguyên nhân của việc chưa hoàn thành chỉ tiêu như dự kiến là do nhiều yếu tố khách quan.
Nên Công an tp Hcm tiếp tục gia hạn việc làm căn.

Chỉ đạo của Bộ Công an về việc thực hiện dự án cấp và quản lý căn cước công dân gắn chip.
Từ ngày 4 tháng 10, Công an tp Hcm đã tổ chức chiến dịch cấp căn cước công dân đợt 2.
Sau 5 tháng ngừng tiếp nhận hồ sơ do dịch Covid 19.
Tuy nhiên, tính đến ngày 2 tháng 12, Công an tp Hcm đã thu nhận 4.479.737 hồ sơ.
Căn cước công dân gắn chip.
Trong đợt 2 thu nhận 1.786.503 hồ sơ, đạt 60,6%, hiện còn 1.162.931 trường hợp.
Chưa làm căn cước công dân.
Nguyên nhân việc chưa hoàn thành chỉ tiêu như dự kiến là do nhiều yếu tố khách quan.
Một phần là do tình hình dịch bệnh Covid-19 nên nhiều người dân e ngại không đi làm căn cước công dân.
Thậm chí nhiều người được cảnh sát khu vực mời tới làm căn cước công dân thì nói chưa có nhu cầu.
Ngoài ra, việc người dân thay đổi nơi cư trú, tạm trú cũng làm cho chiến dịch cấp căn cước công dân chậm lại.
Do đó, Công an tp Hcm kêu gọi người dân chưa làm căn cước công dân gắn chip.
Hãy tích cực đến các điểm làm căn cước công dân tại phường xã thị trấn.
Hoặc trụ sở công an 21 quận quyện tp Thủ Đức nơi đang đăng ký thường trú tạm trú để được cấp căn cước công dân.
Sau những vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản ngày 6 tháng 12.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đưa ra khuyến cáo.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy đối với chợ và trung tâm thương mại trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm cho rằng.
Các chợ, trung tâm thương mại cần thực hiện thêm nhiều giải pháp song song với chấp hành nghiêm ngặt quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cụ thể, cơ quan chức năng lưu ý, mỗi hộ kinh doanh chỉ trưng bày hàng mẫu, hàng bán trong một ngày.
Với số lượng tối thiểu, không xếp hàng hóa lấn chiếm khoảng cách giữa sạp lô hàng.
Không thắp đèn nến hương thờ cúng và đốt vàng mã, không sử dụng vật liệu dễ cháy.
Cơ quan quản lý cũng như hộ kinh doanh thiết kế tách biệt hệ thống điện phục vụ kinh doanh.
Hệ thống điện chiếu sáng bảo vệ, hệ thống điện phục vụ thoát nạn và chữa cháy.
Những chợ trung tâm thương mại có diện tích vượt quá tiêu chuẩn phải có tường ngăn cháy.
Nếu không thể áp dụng giải pháp trên thì lắp đặt màn nước ngăn cháy lan tại vị trí xây tường ngăn cháy.
Mọi công trình cần có sơ đồ chỉ dẫn thoát nạn trên từng tầng, từng khu vực.
Đủ hệ thống đèn chiếu sáng sự cố chỉ dẫn thoát nạn.
Các chợ và trung tâm thương mại cần thành lập đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Làm công tác tuần tra phát hiện cháy xử lý sự cố.
Đội ngũ này phải thường xuyên tham gia tập huấn nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày 6 tháng 12, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt thành công đối tượng truy nã Lê Văn Danh.
Sinh năm 1992, ngụ tại tỉnh Đồng Nai về tội trộm cắp tài sản sau gần 7 tháng lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, ngày 9 tháng 3, Danh cùng hai đối tượng Huỳnh Văn Trung.
Sinh năm 1990 và Nguyễn Phước Hải, sinh năm 1987, cả hai trú tỉnh Đồng Nai.
Dàn cảnh trộm chiếc xe máy bên trong cốp xe có nhiều trang sức, dây chuyền bông tai bằng vàng.
Trị giá tài sản hơn 25 triệu đồng của chị Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1988.
trú tỉnh Đồng Nai tại xã Phước Thiền rồi nhanh chân tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt được Trung và Hải, riêng Danh đã nhanh chân bỏ trốn nên bị truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp công an xã Long Phước.
Huyện Long Thành bắt được Danh khi y đang lẫn trốn tại xã Long Phước. Mời quý vị cùng đến với một số tin tức giao thông đáng chú ý. Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi văn bản tới Văn phòng Chính phủ kiến nghị giải pháp khôi phục khai thác.
Đường bay quốc tế thường lệ. Theo đó, tất cả các hãng hàng không cũng như các doanh nghiệp khai thác cảng hàng không đều kiến nghị nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với các nước và vùng lãnh thổ. Để bảo đảm tính khả thi, các doanh nghiệp hàng không đề xuất dỡ bỏ quy định cách ly đối với hành khách đã tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc là đã khỏi bệnh covid mười chín, có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước chuyến bay.
Các cảng hàng không quốc tế của Việt Nam cũng đã sẵn sàng cho việc tiếp đón các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách.
Trong đó, 100% nhân viên phục vụ đã được tiêm vaccine, đã ban hành quy trình vệ sinh dịch tễ theo đúng quy định.
Mặc dù đã gần đến hạn chót 31 tháng 12, nhưng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tỷ lệ phương tiện vận tải đã lắp camera vẫn rất thấp, tính đến tháng 10 năm nay chỉ đạt 17.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã giao các đội trật tự giao thông địa bàn đến từng doanh nghiệp để tuyên truyền.
Hướng dẫn triển khai lắp. Thanh tra Sở Giao thông Vận tải cũng sẽ xây dựng phương án tổ chức kiểm tra xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật. Trường hợp xe sau ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Vẫn chưa lắp camera, các đơn vị đăng kiểm sẽ từ chối tiếp nhận kiểm định phương tiện.
Bên cạnh đó, khi tham gia giao thông, các phương tiện vận tải chưa lắp camera sẽ bị lực lượng chức năng kiểm tra xử phạt.
Mức phạt từ 1 đến 2 triệu đồng đối với lái xe, 5 đến 6 triệu đồng đối với cá nhân và 10 đến 12 triệu đồng đối với tổ chức không lắp camera theo quy định.
Thưa quý vị, là một xã thuộc diện vùng sâu vùng xa nhất của huyện Sóc Sơn.
Sau nhiều năm phải sống trong cảnh đường xá lầy lội vì bị xuống cấp, đi lại khó khăn.
Vào năm 2010, người dân ở xã Minh Trí đã vô cùng phấn khởi và kỳ vọng khi được UBND thành phố Hà Nội phê duyệt quyết định đầu tư cải tạo nâng cấp tuyến đường Bắc Sơn Minh Trí.
Vậy nhưng đã gần 11 năm, việc thi công vẫn bỏ dở và người dân phải chịu cảnh khốn khổ khi con đường ngày càng xuống cấp.

Với người dân thôn Minh Tân, những ngày mưa thì đường ngập nước.
Còn ngày nắng, cây cối nhà cửa không cần nhuộm cũng có màu của đất.
Những ổ gà, ổ voi chi chít như thế này trên mặt đường.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông, chẳng khác nào tham gia trò chơi thú nhún.
Thực ra thì tôi thì chưa chơi xuống lún bao giờ lớn rồi mà hồi bé thì không được chơi.
Nhưng mà thấy là cũng kiểu kiểu như vậy.
Thì đường xá ở đây thì thực ra là nó cũng đang nó xuống cấp quá nhiều.
Con đường này thì chắc nó cũng giống cái đường 279 ngày xưa đi lại vất vả lắm.
Và rất là nhiều chị em yếu tay lái là ngã ở đấy rất nhiều.
Còn mùa này chỉ cần hơi hanh khô cái là nó bụi.
Chúng tôi phải tưới nước suốt ngày luôn.
Việc đi lại của những người dân càng ngày càng khó khăn.
Với những người lớn tuổi, họ ngại ra đường vì có lẽ con đường đang trở thành nỗi ám ảnh với họ.
Chúng tôi đề nghị nhiều năm rồi mà vẫn chả được đường hẳn hoi đi.
Dân chúng tôi đi cái đoạn đường này rất chi là khổ.
Nhất là mùa mưa to là nó xuống cấp thành thùng thành hố, rất nhiều ổ gà.
Đi bây giờ ô tô đi là.
Cứ lật đi lại lật lại, coi như không say cũng hóa say.
Tôi năm nay là cũng suýt soát 70 rồi.
Thế thì coi như là tôi cũng đã từng qua chiến trường phía Bắc hoặc là những cái đường vùng núi.
Nhưng mà đường vùng núi ở trên mạn chúng tôi ở trước kia ở trên Hà Tuyên ấy.
Thì chúng tôi thì không thấy khó khăn đến mức độ như thế này.
Cái con đường này là thực tế ra là có kế hoạch của nhà nước là từ 2000.
Đường là làm thì là bỏ dở.
Đến bây giờ là không làm nốt, là để cho nó xuống cấp, càng ngày càng xuống cấp.
Tuyến đường dài hơn 14 km, rộng 9 m.
Điểm đầu tại ngã ba thôn Phúc Xuân, điểm cuối tại Đồng Đỏ thuộc thôn Minh Tân.
Theo dự án cải tạo nâng cấp thì tuyến đường có tổng mức đầu tư gần 148 tỷ đồng.
Ngoài việc xây dựng nền đường, mặt đường kết cấu bê tông nhựa.
Dự án còn xây dựng hai cầu và xây dựng hệ thống thoát nước, hệ thống an toàn giao thông.
Dự án thế nhưng gần 10 năm nay.
Lại đang giang dở và ngày càng xuống cấp.

Và chính quyền xã cũng chỉ có kiến nghị, việc con đường đang từng ngày từng giờ xuống cấp gây khó khăn cho người dân vẫn luôn hiện hữu.
Nếu không có sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Có lẽ người dân nơi đây vẫn là mòn mỏi chờ con đường mới. Thưa quý vị, theo dự báo, nhu cầu tiêu dùng của người dân sẽ tăng cao khi Tết Dương lịch cũng như Tết Nguyên đán đang đến gần. Theo các siêu thị, dự báo sức mua Tết Nhâm Dần.
các siêu thị cho biết
Nghiệp cao, dẫn đến khách hàng thắt chặt chi tiêu. Thông tin về kế hoạch chuẩn bị hàng hóa cho Tết Nhâm Dần 2022, các siêu thị cho biết đã làm việc với các nhà cung ứng lớn ngay từ thời điểm tháng 9 và tháng 10.
Chốt sản lượng cho các mặt hàng chủ lực.
Lượng hàng hóa chuẩn bị cho giai đoạn Tết tăng từ 40 đến 50% so với lượng bán bình quân.
Tập trung vào các nhóm hàng tươi sống, thực phẩm và đồ dùng thiết yếu.
Ngoài ra, các siêu thị còn cung cấp thêm hàng đặc sản vùng miền.
Hàng nhập khẩu và đặc sản Tết để đa dạng hóa nhu cầu của người tiêu dùng.
Vượt giá trong dịp lễ Tết luôn là nỗi ái ngại của nhiều người dân.
Thế nhưng tại huyện miền núi cao biên giới Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Có một phiên chợ độc đáo với tên gọi là chợ 5.000 đồng của đồng bào Cơ Tu.
Chợ nằm ở trung tâm huyện Tây Giang thuộc thôn A Crong, xã A Tiêng.
Được bày bán đủ các loại nông sản và sản vật do người địa phương trồng hoặc là hái từ trên núi mang về.
Và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đến với phiên chợ.
Và đây cũng là điểm dừng chân thú vị dành cho du khách khi đến với Quảng Nam.
Chợ có tên 5.000 đồng vì mỗi loại nông sản được bán với giá 5.000 đồng.
Người mua không được hạ giá và người bán cũng không được tăng giá.
Mặt hàng bày bán chủ yếu là các loại nông sản của địa phương.
Các loại rau, củ sắn, măng khô, măng tươi, tiêu rừng, ớt rừng.
Tất cả các sản phẩm thường được hái trên rừng.
Từ hoạt động buôn bán này, chợ ngày càng đông khách.
Ban đầu người dân tự họp chợ vào lúc 5 giờ chiều.
Chỉ buôn bán với vài mặt hàng bên bãi.
Đất trống ven đường.
Dần ra do nhu cầu mua bán ngày càng nhiều.
Nên từ 7 giờ sáng họ đã tập trung mua bán với chợ.
Được xây dựng kiên cố, thu hút đông người bán và người mua.
Bên huyện là cũng có thu hút khách du lịch đến đây.
Và trong cái đoàn tour của khách du lịch sẽ ưu tiên có một cái điểm đến là tới chợ 5.000.
Nên là bà con ở đây rất là phấn khởi.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật bây giờ bà con cũng đi tìm nông sản.
Để mang về ra chợ 5.000 để cho giới thiệu.
Cho bạn bè các nơi tới.
Trước đây bà con ở đây không biết buôn bán.
Khi làm ra hạt lúa, củ sắn hay trồng được bó rau.
Cũng chỉ để ăn, nhiều thì đem tặng nhau.
Từ ngày có chợ 5.000 này.
Người dân địa phương đã biết đưa hàng ra chợ bày bán.
Sản phẩm tại đây đều là những sản phẩm sạch.
Mang đậm nét văn hóa ẩm thực vùng cao.
Và được bán bởi chính những người dân bản địa.
Đã làm cho chợ ngày càng đông đúc.
Mặc dù ở gần đó có chợ huyện lớn hơn.
Đa dạng hơn về sản phẩm.
Bà con nông dân ở đây thì em thấy rất là thú vị.
Và thực ra sản phẩm ở đây nó rất là sạch đó.
Cho nên là nếu mà khách du lịch.
Nếu dịch bệnh qua đi, khách du lịch sẽ đến.
Thì em nghĩ chắc chắn những sản phẩm này sẽ được.
Người ta sẽ ưa chuộng rất là nhiều ạ.
Về cái chương trình kết nối để bà con cái trưng bày cái sản phẩm á.
Đây là cái hoạt động thường xuyên.
Nói chung là thường xuyên.
Nhưng mà tổ chức lớn như thế này thì mỗi năm hai lần.
Vừa rồi Hội Nông dân tổ chức tháng 6.
6 tháng đầu năm.
Và bây giờ là cuối năm.
Thì để nó thấy được.
Cái sản phẩm của mình được nhiều người quan tâm.
Và ủng hộ.
Đến nay chợ 5.000 đồng.
Đang là điểm dừng chân thú vị cho du khách.
Khi đặt chân tới huyện miền núi Tây Giang.
Tỉnh Quảng Nam.
Địa phương cũng đang có chủ trương nhân rộng mô hình chợ này.
Về các xã và đưa các mặt hàng.
Đặc sản của địa phương ra bán.
Tại chợ này như củ đẳng sâm.
Sâm ba kích và các mặt hàng.
Mây tre đan lát thổ cẩm.
Thưa quý vị, ra đời từ năm 2018.
Green Life là tổ chức bảo vệ môi trường phi lợi nhuận.
Do các sinh viên đến từ nhiều trường đại học.
Tại Hà Nội sáng lập và vận hành.
Tại đây, các bạn trẻ hàng ngày.
Thực hiện thu gom rác, đổi lấy cây xanh.
Và những sản phẩm thân thiện với môi trường.
Sau đó phân loại và chuyển đến.
Các đơn vị xử lý, tái chế rác thải.
Những việc làm này tưởng như rất nhỏ.
Thế nhưng lại mang ý nghĩa vô cùng lớn.
lan tỏa cho các bạn
Lối sống xanh, góp phần gìn giữ.
Bảo vệ môi trường.
Ngày nào cũng vậy, các tình nguyện viên.
Của tổ chức Green Life đều thay phiên nhau.
Đến trực tại văn phòng chung để tiếp nhận.
Và phân loại rác thải.
Công việc tuy khá vất vả, mất nhiều thời gian.
Không lương nhưng ai cũng vui và thoải mái.
Vì đã cống hiến sức trẻ của mình.
Để góp phần giảm thiểu rác thải, bảo vệ môi trường.
Lượng rác thải của Hà Nội.
Lên đến 6.500 đến 7.500.
Tấn rác thải mỗi ngày.
Và 80 đến 90% lượng rác thải này thì.
Đều bị đem thẳng ra bãi chôn lấp.
Mà không được phân loại.
Để xử lý cũng như là tái chế.
Thì làm thế nào?
Để cải thiện được con số báo động này.
Cũng như là cải thiện được cái tình trạng này.
Thì Green Life đã.
Được ra đời.
Theo như slogan của Green Life.
Cũng đã nói là.
Bớt một cọng rác, thêm một mầm xanh.
Mục đích của VLife đó là.
Giảm thiểu tối đa.
Số lượng rác thải.
Cũng như là khuyến khích mọi người phân loại rác.
Mình nghĩ là mọi người nên phân loại rác thải.
Ở nhà và có cái thói quen đấy.
Từng ngày từng ngày chỉ cần mọi người.
Mỗi ngày mọi người dành ra một ít thời gian.
Để có thể phân loại rác.
Rửa những cái chai nhựa một ít đi thôi.
Thì nó sẽ làm cho cái môi trường ngày một tốt lên thôi.
Mặc dù nó chỉ là một cái hành động nhỏ thôi.
Nhưng tích tiểu thành đại.
Thì tất cả mọi người.
Nếu mà mọi người chung tay làm.
Thì nó sẽ tạo ra một cái hiệu quả rất là lớn.
Hoạt động chính của Green Life.
Là tổ chức đổi rác lấy quà.
Cứ mỗi ngày, mỗi tuần.
Người dân sẽ mang rác của nhà mình.
Đã được phân loại ra các địa điểm tập trung nơi đông người.
Như tòa nhà, trung tâm thương mại, trường học.
Đổi lấy cây xanh.
Và sản phẩm thân thiện môi trường.
Các phương tiện truyền thông thì mình được biết là Green Life là một dự án lớn về môi trường. Và.
thì mình được biết là green life

và bản thân mình cũng là một người
Quan tâm đến các vấn đề về môi trường.
Mình muốn góp một chút.
Sức nhỏ bé của mình.
Cho cái dự án công cuộc bảo vệ môi trường.
Và đặc biệt là trong.
Các chương trình của Green Life.
Thì không những là mình có thể đóng góp.
Cho việc bảo vệ môi trường.
Mà sau khi đổi rác thì mình có thể nhận được.
Những cái phần quà rất là dễ thương.
Từ các anh chị.
Ở trong dự án như thế này.
Và mình cảm thấy đây là một dự án thực sự rất là bổ ích ạ.
Mỗi ngày đều thu gom phân loại rác.
Làm những điều ý nghĩa cho cuộc sống xanh.
Trong vòng 3 năm.
Kể từ khi ra đời.
Green Life đã thu gom được trên 500 tấn rác.
Nhờ đó đã giúp giải cứu 6.800 cây xanh.

một sáu trăm linh kwh điện
Ngoài ra, Green Life còn liên kết với một số tổ chức.
Là các đối tác tái chế giấy vụn.
Thành giấy ăn, giấy vệ sinh.
Sách báo thu gom được từ các sự kiện.
Dùng để thành lập hơn 200 tủ sách thiện nguyện.
Nhân rộng những giá trị nhân văn đến với cộng đồng.
Đây là những con số biết nói.
Khẳng định sự nỗ lực của những người trẻ.
Muốn lan tỏa lối sống.

Đây là cái thời điểm mà tốt nhất.
Để bọn mình giúp đỡ được người khác.
Bỏ công sức của mình ra.
Bởi vì bọn mình còn trẻ mà.
Thế nên là bọn mình muốn đóng góp nhiều nhất cho xã hội có thể và kiểu.
Làm một cái việc gì đấy mà có ý nghĩa.
Để cho tuổi trẻ của bọn mình có thể có ý nghĩa hơn.
Và cũng vì thế mà giúp đỡ được cho mọi người nhiều hơn.
Những việc làm ý nghĩa của Green Life.
Đã được tiếp thêm sự cổ vũ, khích lệ.
Khi đạt giải ba hạng mục.
Mô hình quản lý, giảm thiểu và xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
của sự kiện
của sự kiện của green life

Tại cuộc thi Wintech.
Sáng kiến, giải pháp, mô hình giảm thiểu.
và xử lý chất hải sản sinh hoạt năm hai nghìn hai mươi
2020 do Trung tâm Truyền thông Tài nguyên và Môi trường.
Trực thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì tổ chức.
Những việc làm của các tình nguyện viên.
Thuộc tổ chức Green Life.
Thể hiện tư duy dám nghĩ, dám làm.
Của những bạn trẻ yêu môi trường.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống, nâng cao ý thức cộng đồng trong việc xử lý rác thải. Câu chuyện về lối sống xanh tích cực vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình.
An ninh ngày mới sáng ngày.